Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng ban chỉ đạo cải cách hành chính của Chính phủ cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc.
Với lãnh đạo tỉnh Quảng Nam về công tác cải cách hành chính.
Đồng chí Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Nam trong phát triển.
Kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng và công tác cải cách hành chính, đồng thời nêu lên những tồn tại.
Hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới, Phó Thủ tướng lưu ý Quảng Nam cần tăng cường.
Trách nhiệm của người đứng đầu trong thực hiện cải cách hành chính, gắn công tác cải cách hành chính.
Với xây dựng, chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Nâng cao hơn nữa chất lượng công tác xây dựng, ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Mặt khác, tỉnh cần có biện pháp cụ thể để tăng cường kỷ luật kỷ cương hành chính trong quá trình.
Thực hiện nhiệm vụ công vụ, khắc phục những tồn tại hạn chế trong công tác cán bộ của tỉnh thời gian qua.
Tiếp tục xây dựng và triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động quản lý, điều hành.
Nâng cao chất lượng khảo sát, đo lường mức độ hài lòng của người dân.
Lấy sự hài lòng của người dân tổ chức là mục tiêu phục vụ của các cơ quan.